Trận lũ quét lịch sử vào ngày 3 tháng 8 trên địa bàn huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản của người dân.
Trong đó thiệt hại về hạ tầng giao thông là hơn 90 tỷ đồng, với hàng nghìn điểm sạt lở lớn nhỏ.
Với sự nỗ lực của chính quyền địa phương cùng với sự hỗ trợ của các ban ngành đoàn thể.
Sau hơn một tháng, các tuyến đường giao thông liên xã liên bản đã cơ bản được thông tuyến, giúp nhân dân đi lại thuận tiện hơn.
Sau lũ, tuyến đường trung tâm nối thị trấn Mù Cang Chải với xã Kim Nội và xã Chế Tạo, địa phương xa nhất của tỉnh Yên Bái, gần như bị phá hủy hoàn toàn.
Toàn bộ ta luy dương và ta luy âm bị sạt, mặt đường có đoạn không còn, hệ thống hộ lan, biển báo, cống rãnh đều bị phá hủy.
Đến nay, với sự nỗ lực của nhân dân cùng chính quyền địa phương, tuyến đường đã tạm thời được khắc phục để xe máy có thể lưu thông.
Nhưng vẫn còn gây nhiều khó khăn cho việc đi lại.
Vận chuyển hàng hóa của nhân dân.
Tác mà khắc phục sau khi mà lúc bão thì chúng tôi tổ chức tuyên truyền bà con nhân dân, huy động lực lượng dân quân, đoàn thanh niên thì.
Mở rộng cho một số chỗ các cái khe để cho bà con đi lại thuận tiện trong thời gian vừa qua. Đặc biệt là cái đường mà từ xã đi qua đỉnh của Kim Nội, một số khe cơ bản là mất hoàn toàn. Tại xã Kim Nội, một trong 7 xã thị trấn bị thiệt hại nặng nề nhất về người và tài sản.
Nhiều tuyến đường liên xã, liên bản hầu như bị phá hủy hoàn toàn, khiến việc đi lại của người dân hết sức khó khăn.
Nhiều xã khác của huyện cũng trong tình trạng tương tự.
Theo thống kê của huyện Mù Cang Chải, các công trình giao thông bị thiệt hại ước tính lên đến 90 tỷ đồng.
Cùng hàng nghìn điểm bị sạt lở.
Thiệt hại nặng nề nhất vẫn là tuyến đường từ trung tâm huyện đi xã Chế Tạo, kinh phí sửa chữa khoảng 52 tỷ đồng.
Xã, tỉnh và huyện đã khẩn trương thực hiện các công tác khắc phục.
Trong đó thì đã huy động được trên 10.000 ngày công và trên hơn 1.000 ca máy để thực hiện khắc phục các hệ thống đường giao thông.
Tính đến thời điểm hiện tại thì các cái tuyến đường giao thông cơ bản là đã thông được xe máy.
Tuy nhiên là do cái thiệt hại do cái sạt lở và cái mức độ hư hỏng nó rất lớn.
Do vậy, tính đến thời điểm hiện tại thì ô tô là vẫn chưa đi được.
Và cái kinh phí thì cũng rất là hạn hẹp, hiện tại thì vẫn chưa có cái nguồn để khắc phục.
Hiện tại thì vẫn cần nhu cầu khoảng trên 90 tỷ đồng để khắc phục các cái tuyến đường.
Thì mới có thể đảm bảo được.
Thời gian tới, Bộ Giao thông Vận tải sẽ đánh giá lại toàn bộ hệ thống giao thông.
Lên phương án bố trí, quy hoạch, đồng thời khảo sát lại các điểm sạt lở.
Để tiến hành tu sửa, cấp hơn 5 dọ sắt kè chống sạt.
Đồng thời kêu gọi các doanh nghiệp, nhà tài trợ ủng hộ vật liệu, máy móc.
Để tham gia khắc phục lại các công trình giao thông.
Bảo đảm việc đi lại, vận chuyển hàng hóa của nhân dân được an toàn.